Ngày 11 tháng 11, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình công bố vừa trúng hai gói thầu mới.
Tại tỉnh Đồng Nai và tỉnh Long An với tổng trị giá hơn 900 tỷ đồng.
Tại tỉnh Đồng Nai, tập đoàn CFLD tiếp tục giao cho Hòa Bình làm nhà thầu chính.
Thi công toàn bộ kết cấu, hoàn thiện mặt ngoài, điện nước, 98 căn biệt thự.
Và hạ tầng dự án Swan Park Phase 1B thuộc dự án khu đô thị Swan City.
Tổng giá trị gói thầu gần 443 tỷ đồng và thời gian thi công 14 tháng.
Còn tại tỉnh Long An, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã trúng thầu dự án trung tâm thương mại.
Cobiship tại khu công nghiệp Long Hậu, huyện Cần Giuộc của công ty trách nhiệm hữu hạng.
Cobiquan làm chủ đầu tư.
Tập đoàn đảm nhận nhà thầu chính thi công toàn bộ kết cấu, hoàn thiện hạ tầng.
Và cảnh quan, hệ thống MEP, hệ thống chữa cháy.
Tổng giá trị gói thầu hơn 466 tỷ đồng, dự kiến thi công trong 11 tháng.